Chi cục Chăn nuôi và Thú y tỉnh Đồng Nai cho biết, dịch tả lợn châu Phi vừa xuất hiện tại hai xã Thừa Đức và Xuân Tây, huyện Cẩm Mỹ.
Đến thời điểm này, toàn tỉnh Đồng Nai đã có 10 trên 11 đơn vị cấp huyện xuất hiện dịch tả lợn châu Phi với hơn 83.000 con bị tiêu hủy.
Nhiều địa phương gặp khó khăn vì tiêu hủy lợn hiện đang bị quá tải.
Đến nay, toàn tỉnh Đồng Nai có 3 xã đã hết dịch, gồm xã Đồi 61 huyện Trảng Bom và hai xã Hiệp Phước, Phước Thiền, huyện Nhơn Trạch.
Do ảnh hưởng của dịch tả lợn châu Phi, tỉnh Đồng Nai giảm 0,5 triệu con so với đầu năm 2019, hiện tổng đàn chỉ còn khoảng 2 triệu con.